Tổng cục Hải quan vừa hướng dẫn các cục hải quan thực hiện chứng nhận xuất xứ hàng hóa theo Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN.
Đối với các giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa mẫu D được cấp từ ngày 20 tháng 9 năm 2020 chỉ thể hiện trị giá tại cửa khẩu bên nước người bán.
Trong trường hợp hàng hóa xuất khẩu hoặc nhập khẩu vào Campuchia, Indonesia hoặc Lào và sử dụng tiêu chí xuất xứ giá trị hàm lượng khu vực để xác định xuất xứ hàng hóa.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ các nước ASEAN khác, Brunei, Singapore, Thái Lan, Philippines, Malaysia, Myanmar, Việt Nam không phải thể hiện trị giá trên giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Trường hợp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa thể hiện thêm thông tin về trị giá thì việc khai báo thêm thông tin bổ sung này không ảnh hưởng đến tính hợp lệ của giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.